Chào buổi sáng quý vị khán giả. Những cơn mưa rông đã giúp cho nền nhiệt giảm xuống, cảm giác bớt oi nóng.
Thế nhưng mưa rông trên diện rộng ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có thể xảy ra lũ quét ở vùng núi, ngập vùng trũng thấp đô thị.
Trong cơn rông có thể kèm theo sấm sét và gió giật mạnh.
Vâng, chính vì vậy mà người dân ở Trung Bộ cũng cần phải ghi nhớ những lưu ý này, bởi dự báo vào chiều tối nay, khu vực này cũng sẽ có mưa dông.
Có nơi mưa to trên 60 mm. Còn tại Bắc Bộ thì trời nắng nóng, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ C.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ở phần sau của chương trình. Còn bây giờ sẽ là phần tin tức cập nhật.